Với dự luật hỗ trợ doanh nghiệp vừa và nhỏ, rất nhiều đại biểu Quốc hội quan tâm về tính khả thi của văn bản này đối với cộng đồng doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Điều mà doanh nghiệp quan tâm đó là tiếp cận nguồn vốn và các thủ tục tiếp nhận hỗ trợ.
Tuy nhiên, nhiều đại biểu lo ngại cả hai vấn đề này sẽ gặp rất nhiều khó khăn do thực tế ngân sách nhà nước và thủ tục hành chính hiện hành.